Đã đoàn kết quyết tâm đưa địa phương tiến lên, đóng góp vào sự phát triển vùng kinh tế trọng điểm miền Trung cả nước.